Thông tin cập nhật liên quan đến vụ xe tải chở dưa lật vào vách núi xảy ra trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Vào chiều ngày hôm nay, Đại tá Phạm Hồng Sương, trưởng công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên cho biết.
Đã có 4 người chết, 5 người bị thương đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, trên đường DT 643 thuộc xã An Mỹ, huyện Tuy An.
Chiếc xe tải chở theo nhiều người trên đường đi tiêu thụ dưa hấu bị lật vào vách núi.
Theo ghi nhận, chiếc xe tải biển kiểm soát 73H 00942 bị lật ngửa va vào mái ta luy dương.
Vị trí của vụ tai nạn là đoạn đường dốc, một bên là vực, một bên là núi cao.
Hậu quả của vụ tai nạn bước đầu ghi nhận có ít nhất là 4 người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên cấp cứu.
Đến trưa ngày hôm nay, các lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên vẫn đang sử dụng xe cầu.
Máy cưa để đưa các nạn nhân mắc kẹt trong cabin xe tải ra ngoài.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này trong các bản tin tiếp theo.
Thời gian vừa qua, công an một số đơn vị địa phương đã phát hiện và tiến hành xử phạt hành chính đối với các đối tượng.
Chuyển hướng cuộc gọi sai quy định đến đường dây nóng của Bộ Công an.
Bộ Công an đề nghị người dân sử dụng đường dây nóng phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự đúng quy định.
Cụ thể vào ngày 16 tháng 3 năm 2023.
Công an tỉnh Hà Nam đã xác định được đối tượng Trần Công Minh trú tại xã Thanh Phong, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Có hành vi chuyển hướng cuộc gọi không đúng quy định đến đường dây nóng của Bộ Công an.
Làm ảnh hưởng đến hoạt động tiếp nhận xử lý tin phản ánh của cơ quan nhà nước.
Căn cứ kết quả xác minh và hành vi vi phạm, đối tượng Trần Công Minh đã bị xử phạt vi phạm hành chính với số tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng.
Trước đó, Công an tỉnh Bắc Giang và Công an tỉnh Thái Nguyên cũng đã tiến hành xử phạt đối với nhiều đối tượng có hành vi vi phạm như trên.
Bộ Công an đề nghị người dân sử dụng các đường dây nóng phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân theo đúng quy định.
Các trường hợp sử dụng sai mục đích sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong vòng một tháng qua, những vụ ngộ độc cá ủ chua liên tiếp xảy ra, thậm chí là đã có trường hợp tử vong.
Đây là câu chuyện rất nóng tại huyện miền núi Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Thế nhưng có lẽ là hậu quả trước mắt đó vẫn chưa đủ để làm thay đổi nhận thức của người dân.
Thói quen ăn uống những thực phẩm không đảm bảo an toàn vẫn luôn là mối đe dọa khôn lường đến sức khỏe, tính mạng của người dân vùng cao Quảng Nam.
Mặc dù trên địa bàn vừa xảy ra ngộ độc do ăn cá ủ chua, bệnh nhân vẫn còn điều trị tại bệnh viện.
Thế nhưng gia đình ông Hồ Văn Thành vẫn sử dụng món ăn này trong bữa cơm gia đình.
Theo ông, cá được ông tự bắt ở sông suối, biết rõ nguồn gốc nên không có độc.
Tạm cũng hỏi đưa họ về đổ hết. Nhưng mà cá mình là mình không đổ, bởi vì cá mình bắt rồi xong mình về làm. Trên địa bàn huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam, chỉ trong tháng 3 đã liên tiếp xảy ra 3 vụ ngộ độc do ăn cá ủ chua, khiến một người tử vong, nhiều người nguy kịch.
Thay vì tìm hiểu nguyên nhân gây ngộ độc, thay đổi thói quen ăn uống.
Thì một bộ phận người dân ở đây lại chọn cách kiêng cữ, không ra khỏi làng để phòng bệnh.
Thì mất kêu ăn cá chua bị ngộ độc nữa mà cũng không có đó mình cũng không rõ.
Họ đi bệnh viện, họ xét nghiệm này nọ kia, cái nó chỉ có người trong nhà của họ họ biết.
Trong làng có người mất là họ cử mùng 1.
Đến hiện nay, mặc dù không có những bệnh nhân nặng hơn nhưng vẫn còn thỉnh thoảng.
Một vài địa phương cũng có ăn liên quan đến củ chua nhưng mà những trường hợp này thì nhẹ.
Hiện nay thì chúng tôi đã tiếp tục cùng với các trung tâm văn hóa huyện.
Tuyên truyền cho người dân trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cũng như truyền thông qua các phương tiện bằng xe máy.
Hoặc là có cuộc họp giữa của xã và các thôn.
Mong rằng trong thời gian tới thì.
Tình trạng này sẽ có thể là chấm dứt.
Trước việc các vụ ngộ độc thực phẩm liên tục gia tăng.
Chính quyền địa phương và các ngành chức năng đang tăng cường thông tin truyền thông.
Giáo dục về kiến thức an toàn thực phẩm để nâng cao nhận thức.
Thay đổi hành vi thói quen trong lựa chọn, bảo quản, chế biến và sử dụng thực phẩm của người dân.
Đặc biệt là đối với đồng bào dân tộc thiểu số tại huyện miền núi.
Đối với ngành y tế Quảng Nam, chúng tôi muốn khuyến cáo cho toàn thể nhân dân trên địa bàn.
Các địa phương, đặc biệt là các địa phương miền núi.
Là ngưng ngay cái việc dùng cái thực phẩm cá chép ủ chua, truyền thông.
Nâng cao nhận thức của người dân về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm cho cái đồng bào.
Chúng tôi tiếp tục chỉ đạo cho trung tâm y tế huyện Phước Sơn.
Vào cái bệnh viện đa khoa khu vực miền núi phía Bắc tiếp tục rà soát và tiếp nhận những các ca bệnh.
Nghi ngờ ngộ độc.
Thức ăn như đợt này để sớm tiếp nhận và điều trị để tránh hạn chế thấp nhất đến vấn đề tử vong.
Mặc dù các ngành chức năng đang triển khai nhiều biện pháp để hạn chế thấp nhất những trường hợp ngộ độc.
Thế nhưng để có thể chấm dứt tình trạng này, bảo vệ sức khỏe tính mạng của nhân dân.
Thì thay đổi từ trong nhận thức của từng người dân mới là điều quan trọng nhất.
Trong sáng nay ngày 3 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án phúc thẩm.
Vụ chuyển nhượng hai dự án khu dân cư ven sông và Phước Kiển cho công ty Quốc Cường Gia Lai.
Đối với bị cáo Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm và đồng phạm.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vụ việc gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử không chấp nhận quyết định kháng nghị của Viện trưởng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm, không chấp nhận kháng cáo của 6 trên 9 bị cáo kháng cáo.
Và kháng cáo của những người liên quan. Hội đồng xét xử chấp nhận một phần kháng cáo.
Của bị cáo Nguyễn Thị Ngọc, bị cáo Phan Thanh Tân. Từ đó, hội đồng xét xử tuyên phạt.
Các bị cáo Trần Công Thiện 13 năm tù, Nguyễn Văn Minh, cựu chủ tịch hội đồng thành viên.
Công ty Tân Thuận 8 năm tù. Trần Tấn Hải, cựu phó tổng giám đốc Công ty Tân Thuận 5 năm tù.
Nguyễn Thị Ngọc Bích, cựu kế toán trưởng, 2 năm 4 tháng tù. Nguyễn Hoàng Việt.
Cựu kiểm sát viên 3 năm tù, Nguyễn Xuân Tùng, cựu trưởng phòng kinh doanh tổng hợp.
Công ty Tân Thuận 4 năm tù. Bị cáo Phạm Văn Thông, cựu Phó Chánh Văn phòng Thành ủy.
Tp hcm mười một năm tù, Huỳnh Phước Long, cựu trưởng phòng quản lý đầu tư kinh doanh vốn.
Văn phòng Thành ủy Tp hcm 9 năm tù. Riêng bị cáo Phan Thanh Tân, cựu phó chánh văn phòng.
Thành ủy Tp hcm ở giai đoạn xét xử phúc thẩm đã nộp bổ sung 3,2 tỷ đồng khắc phục hậu quả.
Và có nhiều tình tiết giảm nhẹ khác nên được hội đồng xét xử cấp phúc thẩm tuyên mức án 3 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo. Trước đó, bị cáo này bị Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên mức 3 năm tù giam.
Đối với kháng cáo của công ty Quốc Cường Gia Lai, tòa sửa bản án sơ thẩm hoàn trả hơn 16,9 tỷ đồng.
Mà cơ quan điều tra đang tạm giữ cho công ty này. Tòa buộc các bị cáo phải bồi thường cho công ty Tân Thuận.
Theo tỷ lệ bị cáo Thiện 50%, bị cáo Tất Thành Cang 10%, bị cáo Thông 10% và các bị cáo Hải Việt.
Tùng Long bồi thường 6% một người. Đối với dự án khu dân cư ven sông, do phần diện tích đất này.
Đã được Quốc Cường Gia Lai đầu tư xây dựng hoàn thiện và bàn giao cho khách hàng. Việc thu hồi dự án.
Sẽ làm ảnh hưởng đến cuộc sống người dân, làm mất an ninh trật tự tại khu vực nên không thu hồi.
Đối với phần diện tích còn lại, Sở Tài nguyên và Môi trường Tp hcm sẽ tiếp tục xem xét.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này, riêng công ty Tân Thuận tiếp tục hoàn tất trách nhiệm liên quan.
Liên quan đến vụ cây bật gốc độ khiến nhiều người bị thương tại trường trung học cơ sở Trần Văn Ơn.
Quận 1 thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay, thì Ủy ban nhân dân thành phố đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Trong văn bản gửi Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, Công an thành phố và Ủy ban nhân dân quận 1.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm Dương Anh Đức giao Sở Giáo dục Đào tạo khẩn trương phối hợp.
Với Ủy ban nhân dân quận 1 tổ chức thăm hỏi các em học sinh và người đi đường bị thương.
Nắm bắt lại tình hình sự việc, xác định trách nhiệm, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố, chỉ đạo các cơ sở giáo dục.
Rà soát công tác phòng chống lụt bão thiên tai, hệ thống cây xanh trong nhà trường để đảm bảo an toàn.
Cho học sinh, phụ huynh và giáo viên.
Cũng trong hôm nay ngày 3 tháng 4, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết đã chấp thuận giao cho ban quản lý dự án.
Đầu tư xây dựng tỉnh chỉ định thầu để tìm đơn vị thi công đối với 6 gói thầu bị chậm trễ.
Tại khu tái định cư sân bay Long Thành.
Sáu gói thầu chậm trễ sẽ chỉ định thầu gồm gói thầu số 15 xây dựng trường tiểu học, gói thầu số 18 xây dựng trung tâm văn hóa.
Gói thầu số 19 xây dựng trường trung học cơ sở, gói thầu số 23 xây dựng chợ, gói thầu số 27 xây dựng trường tiểu học.
Và gói thầu số 28 xây dựng trường trung học cơ sở.
Đây là những dự án thành phần xây dựng hệ thống hạ tầng xã hội tại khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn.
Thuộc dự án thu hồi đất bồi thường hỗ trợ tái định cư sân bay Long Thành.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu ban quản lý dự án đầu tư xây dựng tỉnh phối hợp với các sở ngành địa phương.
Khẩn trương thực hiện chỉ định thầu đối với các gói thầu này để triển khai thi công, đảm bảo hoàn thành và đưa vào sử dụng trước tháng 9 năm 2023.
Trước đó, các nhà thầu thi công hạ tầng xã hội ở khu tái định cư Lộc An Bình Sơn thi công dang dở, chậm tiến độ.
Nên bị ban quản lý đầu tư xây dựng tỉnh Đồng Nai nhắc nhở lập biên bản nhưng vẫn không thi công nên bị chấm dứt hợp đồng.
Dự án sang lấp nền sân bay Long Thành đang trong giai đoạn chạy nước rút để kịp tiến độ.
Tuy nhiên, hoạt động của dự án đã làm phát tán lượng lớn bụi mịn.
Ảnh hưởng cuộc sống của người dân ở ba xã Bình Sơn, Long An và Bồ Cạn thuộc huyện Long Thành.
Trước tình trạng này, chủ đầu tư cho biết sẽ cùng chính quyền địa phương thăm hỏi hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng.
Kinh phí được trích từ nguồn phúc lợi xã hội của Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Trong buổi làm việc với Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam mới đây.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Võ Văn Đức cho biết, bụi ở dự án không chỉ tác động người dân huyện Long Thành.
Mà khi có gió bay mấy chục km đến Nhân Trạch, thành phố Biên Hòa.
Theo ghi nhận tại xã Bình Sơn, bụi đỏ phủ kín cây cối, mái nhà và bay vào nhà dân.
phó chủ tịch ubnd tỉnh đồng nai võ văn đức cho biết bụi ở dự án không chỉ tác động người dân huyện long thành
Người dân đang lo ngại bụi mịn ở khắp nơi gây nên những bệnh về đường hô hấp, nhất là với các em nhỏ.
Đây đó cứ phải quạt liên tục rồi hả, nước cứ phải lau nhà hoài vậy đó.
Rồi cứ thời gian có chút xíu là quét là nó lại đa bám bụi lại nữa rồi đó.
Nhà em bé không mà tụi nó cứ ho bệnh liên tục.
Cứ nghỉ học hoài, cứ vài bữa cứ thấy nghỉ học, bụi quá nhiều mà.
Làm sao cho nó đỡ, ví dụ mấy anh bên công trình á, chịu khó là xịt nước hay này kia rồi hỗ trợ phụ dân.
Chứ giờ dân cũng đâu có nói gì được đâu.
Tại xã Long An, Ủy ban Nhân dân xã đánh giá khu vực ấp Bưng Môn, ấp Xóm Trầu, ấp 3 bị ảnh hưởng nặng nhất.
Trước đó, Sở Tài nguyên và Môi trường Đồng Nai phát hiện ô nhiễm bụi tại đây vượt quy chuẩn gần 20 lần.
Hiện đoàn thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường đang có mặt tại Đồng Nai để kiểm tra đánh giá, kiến nghị chủ đầu tư xử lý.
Khi mà xã tiếp nhận phản ánh thì xã cũng có giải thích với người dân về cái quy mô của dự án.
Và hiện nay thì theo phía địa phương cũng được biết là về phía tổng công ty cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Thì cũng đã có thực hiện các cái giải pháp theo cái đánh giá tác động môi trường.
Cũng như là Sở Tài nguyên Môi trường, Bộ Tài nguyên cũng có chỉ đạo để làm sao mà giảm thiểu tối đa.
Về cái bụi mịn xuất phát từ dự án ảnh hưởng đến người dân.
Theo chuyên gia, thời tiết ở các tỉnh thành phía.
Nam đang bước vào cao điểm nắng nóng hanh khô, do đó bụi mịn từ công trường sân bay Long Thành.
Có thể sẽ phát tán đi xa hơn, thậm chí người dân ở thành phố Hồ Chí Minh mặc dù cách xa gần 50 km nhưng vẫn sẽ bị ảnh hưởng.
Nếu tình trạng này kéo dài, người dân tiếp xúc thường xuyên sẽ có thể bị viêm phổi, nhiễm trùng phổi.
Có thể dẫn đến xơ hóa phổi. Được biết, chủ đầu tư đang phải huy động thêm xe tưới nước, xe cứu hỏa.
Để xịt rửa, hạn chế bụi công trường phát tán.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết đã khởi tố và bắt tạm giam Huỳnh Văn Hoàng.
Chú huyện Châu Thành để điều tra về hành vi giết người.
Ngày 27 tháng 3, giữa ông Hoàng và người phụ nữ hàng xóm xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Ông Hoàng cầm cây gỗ đánh nhiều phát vào đầu và vai khiến nạn nhân ngã gục xuống đường.
Đối tượng sau đó tiếp tục đánh khoảng 22 lần vào đầu nạn nhân và chỉ dừng lại khi có người can ngăn.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Do vết thương quá nặng.
Hai nữ sinh đánh nhau, phụ huynh không can ngăn mà còn rủ thêm người mang hung khí đi giải quyết.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 1 tháng 4 trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Rất may vụ việc được công an phường Hòa Lợi kịp thời phát hiện nên không có thương vong.
Công an xác định ngoài phụ huynh hai bên thì còn có 7 người mang theo nhiều hung khí.
Như kiếm, tuyếp sắt, dao tự chế và một khẩu súng.
Bên trong có 6 viên đạn.
Công an thị xã Bến Cát đang tạm giữ một số đối tượng để điều tra làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng.
Riêng khẩu súng thì được giám định để xác định đối tượng tàng trữ vũ khí.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh.
Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ được 7 đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Cầm đầu là Lê Thị Sim ở xã Quảng Thạch với lãi suất từ 3.000 đến 15.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương trên 500% mỗi năm.
Chỉ tính từ năm 2021 cho đến khi bị bắt.
Ổ nhóm này đã cho nhiều người trên địa bàn các xã ven biển của huyện Quảng Sương vay tiền.
Thu lợi bất chính 1,7 tỷ đồng.
Hoạt động cho vay và thu nợ được thực hiện chủ yếu là qua Zalo và Facebook.
Sau nhiều nỗ lực tìm kiếm, vào chiều tối ngày hôm nay.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã tìm thấy thiếu niên bị mất tích khi tắm tại kênh nước.
Trước đó, người nhái và rất đông cán bộ chiến sĩ cùng nhiều dụng cụ máy móc.
Đã được triển khai để tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Đến khoảng 17 h 30 phút, thi thể của nạn nhân được tìm thấy cách nơi tắm khoảng 20 mét.
Được biết vào chiều ngày hôm nay mùng 3 tháng 4, khi trời đang mưa.
Một nhóm thiếu niên khoảng 15 tuổi rủ nhau ra kênh nước gần cống cầu quay để tắm.
sau khi phát hiện một người mất tích cả nhóm hốt hoảng tìm người ứng cứu